Đấy cũng là một trong những nguyên nhân để dẫn đến cái tình trạng đuối nước trên địa bàn huyện Vân Hồ xảy ra. Thứ ba nữa là cái tình trạng là do cái cũng cái thiếu quản lý chặt chẽ của gia đình, sơ hở của gia đình. Để hạn chế tai nạn đuối nước cho trẻ em thì rất cần trách nhiệm và sự chung tay của gia đình cũng như toàn xã hội. Trước mắt, điều cần làm ngay khi bước vào năm học mới là ngành giáo dục và đào tạo nên chăng phải đưa môn bơi vào chương trình học chính khóa cho học sinh phổ thông ngay từ bậc tiểu học. Đây cũng là môn học trang bị cho học sinh kỹ năng sinh tồn, phòng tránh được tai nạn có thể cướp đi sinh mạng sống của chính mình.
Hôm qua ngày 10 tháng 8, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Nguyễn Cao Lục ký văn bản hỏa tốc số 6604.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng liên quan đến vụ sập cầu Ô Rô tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau khẩn trương chỉ đạo làm rõ nguyên nhân sập cầu.
Từ đó tỉnh xem xét xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 8.
Cầu Ô Rô thông xe được gần nửa năm nhưng chưa được nghiệm thu, thuộc dự án đường ô tô đến trung tâm xã Đất Mũi, cách đường Hồ Chí Minh khoảng 2 km.
Công trình do công ty Sử Thành Phú thi công gồm 5 nhịp dài trên 84 mét, sập vào rạng sáng ngày 5 tháng 8.
Theo đánh giá sơ bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Cà Mau, nguyên nhân xảy ra sự cố sập cầu.
Là do mố A cầu Ô Rô chỉ cách mố B cầu Cái Giày cũng thuộc dự án này khoảng hơn 50 mét.
Đường đầu cầu đi trên bãi bồi giữa hai tuyến sông có địa chất rất yếu.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Cà Mau đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau xem xét chỉ đạo thành lập tổ điều tra sự cố để giám định nguyên nhân sập cầu Ô Rô.
Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay là tròn một tuần xảy ra vụ tai nạn sập ngôi nhà số 43 phố Cửa Bắc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Hệ lụy từ vụ tai nạn vẫn còn hết sức nặng nề.
Trong đó có những hộ dân nằm sát cạnh ngôi nhà số 41 và 43 Cửa Bắc phải di rời khẩn cấp để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Cuộc sống của các hộ dân này đang gặp rất nhiều khó khăn.
Một phương án hỗ trợ sớm cho các hộ dân vào lúc này là việc làm hết sức cần thiết.
Nước mắt người phụ nữ này lăn dài.
Chỉ sau một đêm, cả gia đình với 7 nhân khẩu.
Bất ngờ di rời trong điều kiện hoàn cảnh rất khó khăn.
Chồng bà bị tai biến nằm một chỗ, con gái cũng bị tật bẩm sinh.
Cả gia đình phải đi ở nhờ trong hoàn cảnh này đã khiến bà cảm thấy rất bế tắc.
Cảnh của tôi là tôi tai biến, chồng tôi thì già cả chỉ gần 90 tuổi đầu rồi.
Con tôi thì khỏe, cháu tôi còn nhỏ, thế mà đang ở đây.
Bây giờ tôi là không có nhà ở, tiền không có tiền thuê, ăn uống khổ sở lắm.
Chính quyền nói với mình như thế nào?
Cả chị bảo là ít để chờ, ít giải quyết.
Tôi đi ở nhờ chú giúp.
Đồ đạc không cho giả chuyển hôm qua mới giả đồ đạc đấy.
Vẫn biết rằng việc di rời các hộ dân là để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của họ.
Nhưng đối với những người lao động như chị Đỗ Thị Thanh Thủy.
Thì quyết định này đã khiến chị lâm vào hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Cuộc sống của gia đình chị bị đảo lộn.
Việc học hành của con cái cũng bị ảnh hưởng.
Người ta không bao giờ người ta đi làm đi ăn con đi đi lại lại này ở nhờ thôi, ở nhờ mãi được à.
Xin lỗi cô mà kể cả thuê nhà thì có tiền thì các em chỉ làm đơn găng để giao phường để giải quyết, làm thế nào làm.
Các ông bảo là tôi là rời di rời dân cư khỏi tính mạng.
Thế tôi đi đâu về đâu và tôi sống thế nào?
Đảo lộn cuộc sống gia đình tôi, từng cái con người như thế.
Đang trong hoàn cảnh có nhà, có cửa, có gia đình đầy đủ như thế.
Mà chỉ vì cái nhà đồ mà tôi phải bơ vơ ra ngoài đường phố trong 7 con người.
Bảo bây giờ chính quyền phải giải quyết cho chúng em.
Đây cả ngõ 45 nữa chứ không phải riêng ngõ 41 không đâu.
Đều di dời hết.
Hôm qua ngõ nhà em chuyển hết đồ đi và cũng thấy chưa thấy gì, bảo hôm qua họp cũng chưa họp hành gì cả.
Lý do di dời là để bảo đảm.
Để bảo đảm an toàn.
Nhưng mà bây giờ phải nói thì như thế nào cũng chẳng có gì cả.
Đấy, chị xem, dân em giờ bọn em cũng ngoài đường thôi.
Nên chăng cùng với giải pháp di rời các hộ dân.
Thì chính quyền cũng phải có phương án hỗ trợ về chỗ ở.
Hay về kinh phí để chia sẻ những khó khăn, những bế tắc đối với các hộ dân trong hoàn cảnh này.
Đến ngày hôm nay là đã tròn một tuần sau sự cố xảy ra tại số 41, 43 phố Cửa Bắc.
Thế nhưng các hộ dân vẫn chưa nhận được câu trả lời, họ sẽ phải di rời như thế này đến bao giờ?
Còn chúng tôi muốn chuyển những thắc mắc của người dân tới chính quyền nơi đây.
Nhưng cũng chỉ nhận được câu trả lời.
Lãnh đạo bận họp.

Anh phó chủ tịch thì họp cái gì kinh tế trước buổi sáng chưa về, còn anh là chủ tịch ấy họp thường vụ xong anh cũng có điện thoại cũng đi quận.
Hơn lúc nào hết, gần 20 nhân khẩu của ba hộ dân trong diện di rời tại phố Cửa Bắc, quận Ba Đình.
Đang mong mỏi các cấp chính quyền sớm có giải pháp để chấm dứt hoàn cảnh phải ăn nhờ ở đậu của họ vào lúc này.